Nhân dịp kỷ niệm Ngày Hiến chương Nhà giáo Việt Nam, ngày hôm qua tại Hà Nội.
Ban Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức chương trình tuyên dương.
Nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp trung ương lần thứ nhất. Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Giải thưởng Nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp trung ương được trao tặng hàng năm vào dịp 20 tháng 11.
Dành cho các giáo viên không quá 35 tuổi, đạt nhiều thành tích cao trong công tác giảng dạy.
Nghiên cứu khoa học, dấn thân cống hiến cho xã hội, tiêu biểu trong công tác đoàn.
Phong trào thanh thiếu niên sống gương mẫu và là tấm gương sáng cho học sinh sinh viên.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã vinh danh 75 nhà giáo trẻ có thành tích xuất sắc về chuyên môn.
Có đạo đức và nhiều cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Thông qua chương trình, ban tổ chức không chỉ tôn vinh những cống hiến của các nhà giáo trẻ tiêu biểu.
Mà còn khơi gợi đam mê, ước mơ đến với nghề giáo của các bạn học sinh sinh viên.